Sau 3 tháng gặp sự cố và được tiến hành xây dựng lại khẩn cấp theo chỉ đạo của chính phủ, sáng sớm nay cầu Gành tỉnh Đồng Nai đã hoạt động trở lại.
Truy tố 4 bị can. Kết luận điều tra xác định từ tháng 5 năm 2006 đến tháng 6 năm 2008, Vinasin Life đã tiến hành lập các dự án đầu tư mua tàu biển, sau đó tiến hành khai thác kinh doanh cho thuê tàu.
Các tàu mua về phần lớn là tàu cũ, chất lượng không đảm bảo, tiêu hao nhiên liệu lớn.
Trong quá trình mua và khai thác kinh doanh cho thuê tàu biển, một số người đã dùng các thủ đoạn để chiếm đoạt số lượng lớn tiền, tài sản của công ty.
Cụ thể, trong việc giao dịch mua tàu, cho thuê các con tàu, Trần Văn Liêm, Giang Kim Đạt và các đồng phạm khác đã chiếm đoạt tiền chênh lệch trong việc mua 3 con tàu gồm Vinashin Summer, Vinashin Island, Vinashin Phoenix và chiếm đoạt tiền chênh lệch gửi giá cước trong việc khai thác, kinh doanh, cho thuê 9 con tàu tại Vinasin Life.
Đến nay thì cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an đã xác định Giang Kim Đạt được các công ty nước ngoài gửi cho số tiền là gần 16 triệu đô la Mỹ thông qua tài khoản do Giang Văn Hiển đứng tên và rút.
Giả danh là công an để giúp lấy xe ô tô vi phạm luật giao thông ra, nhưng hành vi mạo danh lãnh đạo cao cấp lừa đảo chiếm đoạt tài sản của đối tượng Nguyễn Hữu Phúc, 50 tuổi, trú tại thành phố Hồ Chí Minh đã bị công an thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương bắt giữ để điều tra.
Tháng 5 năm 2016, anh Nguyễn Danh Long trú tại tỉnh Thanh Hóa bị công an thị xã Tân Uyên, tỉnh Bình Dương tạm giữ xe tải vì vi phạm giao thông.
Do quen biết với Phúc và được Phúc giới thiệu là lãnh đạo bộ.
Công an phụ trách 17 tỉnh thành phía Nam nên có thể giúp anh Long lấy xe tải vi phạm ra.
Anh Long đã giao cho Phúc số tiền 50 triệu đồng nhưng xe vẫn không lấy được.
Tối ngày 23 tháng 6, Phúc tiếp tục yêu cầu anh Long đưa thêm 2 triệu đồng để làm chi phí đi lại.
Trong lúc Phúc đang nhận tiền tại một quán cà phê thì bị bắt quả tang.
Công an huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Trương Văn Dương, trú tại xã Long Điền Đông A, huyện Đông Hải về hành vi cướp giật tài sản.
Theo hồ sơ của cơ quan chức năng, lợi dụng đêm khuya, đối tượng Trương Văn Dương đến nhà một người dân thuộc ấp 4 xã Long Điền Đông A, huyện Đông Hải và lẻn vào trong dùng dao lam rạch màn, giật sợi dây chuyền vàng 24K trọng lượng 2 chỉ của người dân rồi nhanh chóng tẩu thoát.
Thưa quý vị, 6 tháng đầu năm, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy toàn quốc đã phối hợp với các lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ hơn 10.000 vụ, hơn 15.000 đối tượng liên quan.
Chính vì lợi nhuận từ việc buôn bán ma túy quá lớn nên các đối tượng đã gia tăng hoạt động. Lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Ninh cũng vừa phát hiện bắt giữ một đối tượng đang vận chuyển trái phép 4 kg ma túy tổng hợp qua khu vực thành phố Móng Cái.
Đối tượng tên là Bùi Thị Hà, sinh năm 1973, hộ khẩu thường trú tại Lục Ngạn, Bắc Giang. Được biết Hà lấy chồng Trung Quốc, hiện trú tại Quảng Tây, Trung Quốc.
Đối tượng nhập cảnh trái phép từ Trung Quốc về Việt Nam, trên người mang theo 4 túi ni lông chứa ma túy tổng hợp methamphetamine có trọng lượng 4 kg. Hiện Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Ninh đang hoàn thiện hồ sơ bàn giao đối tượng cho lực lượng công an xử lý.
Cách đây hơn một tuần, Công an huyện Yên Châu, tỉnh Sơn La đã bắt một đối tượng đang vận chuyển 36.000 viên ma túy tổng hợp từ bên kia biên giới vào nội địa.
Vào ngày hôm nay 25 tháng 6, Công an huyện Yên Châu tiếp tục bắt giữ hai đối tượng, thu một bánh heroin và 8.000 viên ma túy tổng hợp.
Điều đó cho thấy các đối tượng mua bán vận chuyển ma túy qua biên giới lại có dấu hiệu hoạt động trở lại và chuyển hướng sang địa bàn huyện Yên Châu, ghi nhận sau của truyền hình Công an Nhân dân tại huyện Yên Châu, tỉnh Sơn La.

Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ là một bánh heroin, 8.000 viên ma túy tổng hợp, 4 điện thoại di động và nhiều tăng vật liên quan khác.
Đây chỉ là một trong nhiều chuyên án ma túy mà lực lượng công an huyện Yên Châu phá thành công trong tháng hành động phòng chống ma túy năm 2000.
Đây là một chuyên án phức tạp được thực hiện trong một thời gian dài.
Đối tượng là người dân tộc thiểu số, dân tộc Mông, quốc tịch Việt Nam nhưng lấy chồng người Lào.
Đối tượng đã tổ chức một điểm mua bán trái phép chất ma túy với số lượng lớn trên tuyến biên giới.
Việc bắt giữ đối tượng đã góp phần chặt đứt một đường dây mua bán vận chuyển ma túy số lượng lớn vào địa bàn huyện Yên Châu.
Mộc Châu và Vân Hồ là hai điểm nóng về ma túy của tỉnh Sơn La.
Trong thời gian qua, các lực lượng phòng chống ma túy của Công an tỉnh Sơn La đã đấu tranh quyết liệt với tội phạm ma túy ở khu vực này.
Vì thế, các đối tượng phạm tội đang có xu hướng dịch chuyển địa bàn hoạt động đến các huyện lân cận, trong đó có huyện Yên Châu.
Trong đợt ra quân cao điểm này, Công an huyện Yên Châu đã tập trung lực lượng triển khai đồng bộ các biện pháp phòng ngừa nghiệp vụ.
Đấu tranh có hiệu quả các loại tội phạm, nhất là tội phạm về ma túy.
Sau gần một tháng triển khai tháng hành động phòng chống ma túy, lực lượng công an huyện Yên Châu đã phát hiện bắt giữ 4 vụ.
7 đối tượng mua bán, vận chuyển, tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tang vật thu giữ là hơn 428 gram heroin, 44.200 viên ma túy tổng hợp, trên 8 triệu đồng tiền Việt Nam.
Và nhiều tăng vật liên quan khác.
Thực hiện sự chỉ đạo của Đảng ủy, Ban Giám đốc Công an tỉnh về tháng cao điểm phòng chống tội phạm về ma túy.
Công an huyện Yên Châu đã chủ động xây dựng kế hoạch hành động tháng cao điểm phòng chống về ma túy trên các mặt sau.
Thứ nhất, chủ động nắm tình hình tại các tuyến địa bàn trọng điểm, đặc biệt là tuyến biên giới Việt Lào.
Là những tuyến mà tội phạm về ma túy thường xuyên lợi dụng để mua bán, vận chuyển.
Trái phép chất ma túy qua biên giới.
Thứ hai, tổ chức thực hiện áp dụng các biện pháp công tác nghiệp vụ để tổ chức bắt giữ, bóc gỡ các đường dây, ổ nhóm mua bán, vận chuyển trái phép chất ma túy với số lượng lớn.
Thứ ba là chủ động đưa các đối tượng nghiện có đủ các điều kiện theo quy định của pháp luật vào các cơ sở cai nghiện bắt buộc.
Việc đấu tranh có hiệu quả với tội phạm ma túy trên địa bàn huyện Yên Châu, nhất là khu vực giáp biên giới, không chỉ góp phần.
Đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn, mà còn cơ bản chặt đứt được nguồn ma túy từ bên kia biên giới thẩm lậu vào địa bàn tỉnh Sơn La.
Không quản ngày đêm, vượt qua mọi khó khăn thử thách, cán bộ chiến sĩ công an huyện Yên Châu vẫn đang tiếp tục dấn thân vào chốn hiểm nguy.
Đấu tranh không khoan nhượng với tội phạm ma túy để mang lại cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Tình hình trật tự an toàn giao thông trên cả nước 6 tháng đầu năm đã giảm trên cả ba tiêu chí.
Tuy vậy, trong tháng 5 và tháng 6 vẫn xảy ra nhiều vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng, nguyên nhân là do công tác quản lý lỏng lẻo, ý thức tuân thủ pháp luật của người dân còn nhiều hạn chế.
Trước tình hình trên, Thủ tướng Chính phủ đã có công điện số 1095 về tăng cường thực hiện các biện pháp cấp bách nhằm bảo đảm trật tự an toàn giao thông trong quý 3 năm 2000.
Yêu cầu các bộ, ngành địa phương thực hiện các nhiệm vụ trọng tâm, tăng cường các giải pháp nhằm đảm bảo trật tự an toàn giao thông, ngăn chặn các vụ tai nạn đặc biệt nghiêm trọng, nâng cao hiệu quả quản lý nhà nước về an toàn giao thông.
Cụ thể, Thủ tướng yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo các đơn vị phối hợp với cơ quan chức năng tăng cường rà soát, khắc phục các điểm đen tiềm ẩn tai nạn giao thông trên toàn tuyến quốc lộ 1 đường Hồ Chí Minh.
Tiếp tục kiểm tra công tác quản lý nhà nước về kinh doanh và điều kiện kinh doanh vận tải, kiểm tra an toàn kỹ thuật của phương tiện kinh doanh vận tải đường bộ, phương tiện kinh doanh thủy nội địa.
Đánh giá, tiến hành kiểm tra việc thực hiện quy định về thời gian lái xe liên tục qua các thiết bị giám sát đối với xe ô tô kinh doanh vận tải.
Đối với ngành hàng không, cần tăng cường giám sát, kiểm tra việc thực hiện các quy định về quản lý an toàn đối với khai thác và bảo dưỡng tàu bay, thực hiện nghiêm quy định về kiểm tra an ninh đối với hành khách, hàng hóa qua cảng hàng không.
Thủ tướng cũng yêu cầu Bộ Công an chỉ đạo các đơn vị trực thuộc tập trung xử lý mạnh các trường hợp vi phạm về tốc độ, nồng độ cồn, quá trọng tải, quá chu kỳ đăng kiểm, quá hạn sử dụng, không có giấy phép lái xe, giấy phép kinh doanh hoặc chứng chỉ chuyên môn.
Đặc biệt xử lý nghiêm những hành vi vi phạm, nghiệp vụ, nhũng nhiễu, tiêu cực trong thực thi công vụ, sớm khai thác dữ liệu từ hệ thống camera trên cao tốc Ninh Bình Cầu Giẽ và Pháp Vân Ninh Bình để giám sát, xử lý vi phạm pháp luật trật tự an toàn giao thông theo quy định.
Bộ Thông tin Truyền thông chỉ đạo các cơ quan báo chí đẩy mạnh công tác tuyên truyền những quy định, chế tài mới về trật tự an toàn giao thông, quy định về kinh doanh vận tải đường bộ và đường thủy, đường hàng không, cảnh báo các hành vi vi phạm là nguyên nhân chính dẫn đến tai nạn giao thông gây ra hậu quả nghiêm trọng.
Thưa quý vị và các bạn, nhiều ngày qua dư luận xã hội đang rất quan tâm đến thông tin xuất hiện đèn laser chiếu ở khu vực đường băng sân bay quốc tế Nội Bài. Nguyên nhân của hiện tượng này là từ đâu, an toàn bay bị ảnh hưởng như thế nào và cần làm gì để hạn chế tình trạng này đang là vấn đề được người dân hết sức quan tâm. Và trong phóng sự sau, chúng tôi sẽ giúp quý vị có được những thông tin chính xác kịp thời về hiện tượng này.
Từ đầu tháng 6 năm 2016 đến nay, sân bay quốc tế Nội Bài đã 4 lần phát hiện hiện tượng đèn laser hoặc dạng ánh sáng khác xuất hiện gần khu vực hạ cánh. Thông tin từ Công an huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội, cả 4 trường hợp ngày mùng 2, ngày 11, ngày 12 và ngày 14 tháng 6 đều xảy ra vào buổi tối.
Trong đó, trường hợp xảy ra vào tối mùng 2 tháng 6 thì ngay sau khi nhận được thông báo từ sân bay Nội Bài, Công an huyện Sóc Sơn đã xác minh tại sân vận động thôn Thụy Hương, xã Phú Cường, cách sân bay Nội Bài khoảng 2 km đang diễn ra hoạt động biểu diễn xiếc và ảo thuật.
Tại sân khấu biểu diễn, doanh nghiệp tư nhân Thanh Hồng Hải Dương là đơn vị tổ chức có lắp đặt 4 đèn công suất lớn phát ánh sáng trắng chiếu lên trời.
Sau khi nhận được thông báo của các cơ quan chức năng của sân bay quốc tế Nội Bài thì chúng ta đã phát hiện.

Tiếp theo mời quý vị theo dõi những tin tức nổi bật trong tuần qua.
Tối 21 tháng 6 tại Hà Nội đã diễn ra lễ meeting trọng thể kỷ niệm 91 năm Ngày báo chí cách mạng Việt Nam.
Tháng 6 năm 1925, 21 tháng 6 năm 2016.
Và lễ trao giải báo chí quốc gia lần thứ 10 năm 2015.
Phát biểu tại lễ trao giải, Chủ tịch nước Trần Đại Quang khẳng định báo chí đã đóng góp thiết thực vào công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Chủ tịch nước đề nghị báo chí phải tiếp tục đổi mới mạnh mẽ nội dung, vươn lên hiện đại về mô hình tổ chức hoạt động.
Không ngừng nâng cao chất lượng, hiệu quả hoạt động, sức hấp dẫn với quần chúng nhân dân, đáp ứng yêu cầu của sự nghiệp cách mạng và xu thế hội nhập quốc tế.
Tại buổi lễ, ban tổ chức đã trao tặng giải thưởng cho 92 tác phẩm xuất sắc nhất.
Bộ Quốc phòng đã thông tin chính thức cho báo chí về kết quả công tác tìm kiếm cứu nạn, trục vớt các vật thể cũng như thi thể của các chiến sĩ trên hai chiếc máy bay Su-30 MK2 và Casa 212 bị nạn trong quá trình làm nhiệm vụ.
Qua xác định máy bay Casa 212 rơi tại vị trí cách đường phân định về phía Tây khoảng 2,7 hải lý.
Nam Đông Nam đảo Bạch Long Vĩ khoảng 15 hải lý.
Tại khu vực này, ở độ sâu 50 đến 60 mét đã tìm thấy được 4 thi thể là thành viên tổ lái và trục vớt được các bộ phận chủ yếu của máy bay.
Đối với máy bay Su-30 MK2 đã thu được các mảnh vỡ của phần mũi máy bay Su-30 MK2 số hiệu 85.
Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng sẽ tiếp tục trục vớt, cứu hộ và thực hiện công tác chính sách đối với các đồng chí đã hy sinh.
Tuần qua, một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa hai xe chở khách du lịch đã xảy ra trên đèo Prenn.
cửa ngõ thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng, khiến 7 người thiệt mạng và 5 người bị thương.
Qua giám định kỹ thuật, bước đầu cơ quan chức năng kết luận ô tô của nhà xe Lê Mỹ, Đồng Nai mang biển kiểm soát 60B.
Đổ đèo với tốc độ cao, không sử dụng phanh động cơ phù hợp nên gây trượt, sinh nhiệt, làm cháy má phanh.
Khiến hệ thống phanh không đảm bảo dẫn đến tai nạn.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã tuyên bố đóng cửa rừng tự nhiên trên toàn quốc, không chuyển 2,25 triệu hecta rừng tự nhiên còn lại sang mục đích khác.
Không chuyển rừng nghèo kiệt sang trồng cây công nghiệp.
Thủ tướng yêu cầu đóng cửa các cơ sở chế biến gỗ rừng tự nhiên, sắp xếp lại các công lâm trường để đảm bảo đất rừng có chủ.
Ngừng cấp phép các công trình thủy điện liên quan đất rừng.
Dừng hoạt động các dự án không trồng rừng thay thế, không chi trả chi phí bồi thường đất rừng và rừng.
Thủ tướng khẳng định chính phủ sẽ quyết tâm khôi phục và phát triển rừng bền vững.
Phần đấu đến năm 2020, nâng tỷ lệ che phủ rừng khu vực Tây Nguyên lên 59%.
Ngay sau khi kết quả trưng cầu dân ý ở nước Anh được công bố cho thấy.
Người dân nước này lựa chọn rời Liên minh châu Âu EU, giá vàng thế giới và ở Việt Nam tăng mạnh.
Mở cửa sáng nay, một ngày sau Brexit, giá vàng SJC trong nước tăng so với phiên đóng cửa ngày hôm qua.
Song mức tăng chỉ 50 đến 100 nghìn đồng một lượng.
Trên thị trường thế giới, đêm hôm qua, giá vàng có lúc lên tới 1.360 đô la Mỹ một ounce.
Chốt phiên tại thị trường Mỹ, giá vàng đóng cửa tăng gần 5%, đạt 1.317,2 đô la Mỹ.
Đặc biệt, lượng giao dịch trên thị trường tăng vọt, đứng thứ hai trong lịch sử.
Các chuyên gia phân tích thừa nhận.
Khủng hoảng Brexit đã làm vàng trở thành hầm trú ẩn an toàn.
Do đó, nhiều chuyên gia dự đoán giá vàng có thể lên đến 1.400 đô la Mỹ một ounce.